Tối qua ngày 11 tháng 8 tại Đà Nẵng, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2.
Đã cứu nạn thành công 6 thuyền viên bị chìm tàu tại khu vực phía tây quần đảo Hoàng Sa.
Dạng sáng ngày 11 tháng 8, tàu QB 92838 đang hành nghề đánh bắt hải sản tại quần đảo Hoàng Sa.
Thì bất ngờ tàu bị phá nước, nước tràn vào buồng máy làm mất khả năng điều khiển.
Tàu có nguy cơ bị chìm.
Nhận được tin báo, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2.
Đã tích cực triển khai các phương án ứng cứu.
Chiều cùng ngày, tàu cứu hộ phối hợp tàu thuộc vùng 3 Hải quân.
Tiếp cận vị trí tàu QB 92838 và các thuyền viên đang gặp nạn.
Đến gần 9 giờ tối ngày hôm qua thì 6 thuyền viên đã được tàu SR.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2 đưa về bờ an toàn.
Và tất cả đều trong tình trạng sức khỏe tốt.